Ngày 5 tháng 7 tại tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đã diễn ra Đại hội đại biểu Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tỉnh lần thứ 6.
Nhiệm kỳ 2019-2024, đồng thời hiệp thương cử 93 đại biểu tham gia Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tỉnh.
Sau 5 năm thực hiện chương trình hành động của Đại hội Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tỉnh lần thứ 5.
Và nghị quyết Đại hội Đảng bộ tỉnh lần thứ 6, Bà Rịa Vũng Tàu đã đạt được những thành tựu đáng tự hào.
Cụ thể, tốc độ tăng trưởng trên địa bàn tỉnh bình quân tăng 7,2%, giảm nhanh tỷ lệ hộ nghèo, hộ cận nghèo.
Đời sống vật chất và tinh thần của nhân dân được cải thiện đáng kể, quốc phòng an ninh tiếp tục được giữ vững.
tại đại hội các đại biểu cũng đã nghe báo cáo chương trình hành động khoa sáu nhiệm kỳ hai nghìn mười chín hai nghìn hai mươi bốn
Ông Bùi Trí Thành, Ủy viên Dự khuyết Trung ương Đảng, Bí thư huyện ủy, Chủ tịch Hội đồng Nhân dân huyện Châu Đức.
Được hiệp thương giữ chức vụ Chủ tịch Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu khóa 6.